Tại Hà Nội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức gặp mặt và biểu dương 90 điển hình tiêu biểu.
Ở cộng đồng dân cư nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Dự buổi gặp mặt có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đã biểu dương các điển hình tiêu biểu và đánh giá cao sự nỗ lực của hệ thống mặt trận các cấp.
Đề nghị thời gian tới các điển hình tiêu biểu và mặt trận cơ sở tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được.
Vận động các tầng lớp nhân dân thực hiện tốt chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Quyết tâm phòng chống tham nhũng lãng phí, tham gia xây dựng Đảng, chính quyền trong sạch vững mạnh.
Nhân dịp này, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã trao tặng bằng khen cho 90 điển hình tiêu biểu ở cộng đồng dân cư.